Đã truy nã đặc biệt Phan Thanh Việt để tránh sự truy bắt của lực lượng công an, Đàm Xuân Trí đã cắt đứt liên lạc với gia đình.
Trong quá trình lẩn trốn, Trí thường xuyên thay đổi địa điểm cư trú.
Làm việc tại rất nhiều địa phương trên địa bàn toàn quốc nhằm hạn chế tối đa việc bị phát hiện. Thì nó ngay khi mà công an bữa hổm vô đây thì tới thì nó ngay tôi ở trong nhà, thì bốn công an xã với công an ngoài này vô thì tới, tôi nói ở đây thì tôi cầm thẻ căn cước đi, đi thì nó ngay tôi có linh tính đi dọc đường.
Chắc lẽ là mình bị bắt rồi. Với sự chỉ đạo quan tâm của lãnh đạo công an tỉnh, sự kiên quyết đấu tranh đến cùng với tội phạm.
Không quản ngại gian khổ, khó khăn, cán bộ chiến sĩ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã nêu quyết tâm phải bắt được đối tượng bằng mọi cách.
Không để đối tượng nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật.
Chúng tôi đặc biệt quan tâm tới với đối tượng Phan Anh Việt.
Bởi vì đây là một cái vụ án gây cái dư luận coi như đặc biệt coi như là trong cái thời điểm lúc bấy giờ.
Cho nên là chúng tôi đã quyết tâm nhiều thế hệ tiếp nối.
Đã cùng coi như là tiến hành đồng bộ các cái biện pháp nghiệp vụ, xác minh ở nhiều địa phương, nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Và đến thời điểm tháng 1 năm 2024 thì chúng tôi mới phát hiện ra manh mối của cái đối tượng có cái đặc điểm mà cụt bốn ngón tay.
Và chúng tôi đã phối hợp với công an địa phương và tiến hành truy bắt thành công cái đối tượng này.
Trải qua nhiều năm, thông tin về đối tượng ngày càng mờ mịt.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an Quảng Ngãi chưa từng nản chí.
Âm thầm cóp nhặt những thông tin liên quan.
Để bắt được đối tượng sau 43 năm lẩn trốn.
Đây là thành tích xuất sắc của lực lượng công an Quảng Ngãi.
Khẳng định tinh thần kiên quyết đấu tranh tội phạm đến cùng, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Với chiêu thức mua hàng trúng thưởng, đối tượng Nguyễn Lê Hoàng Thủy.
Chú thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã lừa đảo một nạn nhân rồi chiếm đoạt hơn 800 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Thủy khai nhận.
Sau khi quen biết với chị Quế Anh, chú tại tỉnh Bình Thuận.
Thông qua trò chơi điện tử, Thủy đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủy giới thiệu mình đang làm việc cho một công ty chuyên về các thiết bị di động.
Tại tp hcm có thể mua được các mặt hàng giá rẻ.
Tin lời, chị Quế Anh đã nhờ mua ba điện thoại di động và chuyển hơn 44 triệu đồng cho Thủy.
Đối tượng thông báo cho nạn nhân đã trúng thưởng khi mua hàng với trị giá hàng tỷ đồng.
Tuy nhiên, muốn nhận được tiền thưởng, khách hàng phải đóng tiền thuế.
Để nạn nhân tin tưởng, Thủy đã chỉnh sửa số dư tài khoản sau khi chụp hình.
Để chứng minh cho khách hàng thấy mình đã nhận được tiền công ty Thế Giới Di Động trao thưởng.
Và yêu cầu đóng thuế 10% giá trị.
Tin lời, chị Quế Anh đã tiếp tục chuyển số tiền hơn 800 triệu đồng cho Thủy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Sử dụng làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, tạm giữ hình sự.
Đối với 6 đối tượng về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Điều đáng nói, đường dây này chuyên làm giả giấy khám của tất cả các bệnh viện trên cả nước.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Nhiều loại giấy tờ như giấy khám sức khỏe, phiếu thu, giấy ra viện.
Nhiều loại con dấu của các bệnh viện như Bạch Mai, Bệnh viện E, Sanh Pôn.
Bệnh viện Đa khoa Bắc Ninh, Bệnh viện Đa khoa Quảng Ninh, Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng, Bệnh viện Chợ Rẫy.
Cùng với 29 dấu tên bác sĩ và các máy móc liên quan đã được công an quận Đống Đa phát hiện.
Khi khám xét nơi ở của đối tượng Trần Minh Giang, trú tại phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả. Em được một người ở trên mạng có tên là Trần Đức thuê.
Bọn em để làm giấy tờ giả của các bệnh viện, người ta đã chuyển hết đồ đạc cho chúng em, gồm có máy in photo, máy in A3 cùng máy in màu, máy tính và các con dấu để bọn em vận hành để làm.
Người ta đã trả công cho bọn em là cho em là 1,4 triệu một ngày.
Theo báo cáo, trước đó công an phường Phương Mai, quận Đống Đa có nhận được thông tin.
Trên địa bàn có người sử dụng giấy khám sức khỏe giả để nộp cho trường Cao đẳng Y tế Bạch Mai.
Từ nguồn tin ban đầu, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận đã xác minh vụ việc.
Bắt giữ và khởi tố 6 đối tượng gồm Bùi Văn Kiên, Trần Minh Giang, Ngô Duy Long, Ngô Hoàng Việt.
Nguyễn Công Quyết và Lê Thanh Tuấn về hành vi sử dụng, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi Giang nhận được nhiệm vụ.
Và các thiết bị máy móc của một người quen trên mạng xã hội với mức lương 8,4 triệu đồng một tuần.
Đối tượng đã thuê người để thực hiện các bước hoàn chỉnh những loại giấy tờ giả này.
Với giá tiền công từng bộ phận từ 200 đến 500 nghìn đồng một ngày. Các đối tượng cũng phân công vai trò nhiệm vụ rất rõ ràng. Có đối tượng là in giấy, dán ảnh, đóng dấu giáp lai. Có đối tượng thì ký vào các vị trí của các y bác sĩ hay là.
Đây là của các bệnh viện trên cả nước.
Các đối tượng cũng lợi dụng những cái sơ hở của pháp luật và vì lợi nhuận các đối tượng vẫn thực hiện hành vi.
Dù đã biết hành vi đấy là vi phạm pháp luật.
Cơ quan điều tra cũng khuyến cáo người dân là không mua bán, trao đổi bất kỳ một giấy tờ.
Nào không thuộc cơ quan nhà nước cung cấp trôi nổi trên mạng.
Những hành vi đấy thì có thể sẽ bị xử lý truy tố trước pháp luật.
Vụ việc đang được công an quận Đống Đa điều tra làm rõ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định pháp luật.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Cam Lộ vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển.
Tàng trữ trái phép 30.400 viên ma túy tổng hợp.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Công an huyện Cam Lộ đã triển khai lực lượng và sử dụng các biện pháp nghiệp vụ theo dõi.
Tổ công tác phát hiện Nguyễn Ánh Minh, chú tại thành phố Đông Hà, đi xe máy chở theo.
Hồ Thị Thúy Hằng, chú tại huyện Cam Lộ, từ hướng huyện Hướng Hóa về thành phố Đông Hà.
Mang theo túi ni lông màu đen nghi là chứa chất ma túy.
Tại km 45+ 300 tuyến quốc lộ 9, đoạn qua huyện Đắk Rông, công an huyện Cam Lộ đã bắt giữ hai đối tượng trên.
Cùng với tăng vật thu giữ là khoảng 30 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Hằng, công an huyện Cam Lộ phát hiện thu giữ thêm gần 400 viên ma túy tổng hợp.
Theo thông tin từ công an huyện Cam Lộ, Minh và Hằng đều nghiện ma túy.
Minh còn từng có 4 tiền án về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Cũng liên quan đến ma túy tại Đồng Nai, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đang tạm giữ hình sự ba đối tượng Nguyễn Quốc Thuần, Phạm Thế Quý và Lê Thị Phương Thảo.
Đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã phát hiện bắt quả tang Thảo đang tàng trữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Qua điều tra mở rộng đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Thế Quý và Nguyễn Quốc Thuần.
Vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét nơi ở của Quý và Thuần, cơ quan công an thu giữ 80 gói chất bột màu vàng.
Nghi là ma túy thế hệ mới có trọng lượng gần 398 gram.
Một gói chứa chất bột màu vàng nghi là ma túy có trọng lượng gần 68 gram.
Bốn gói tinh thể màu trắng nghi là chất dùng để pha trộn ma túy có trọng lượng hơn 3,3 kg.
Và một bộ sử dụng ma túy hàng đá.
Công an huyện Crong Bông tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý 9 em học sinh.
Mua hóa chất về tự chế pháo nổ với số lượng lớn để đốt vào dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Học sinh này chỉ mới từ 8 đến 14 tuổi và đang là học sinh của các trường trung học cơ sở trên.
Địa bàn huyện Crong Bông. Theo cơ quan công an, các em đã lên mạng xã hội YouTube học cách chế.
Tạo pháo, sau đó vào các sàn thương mại điện tử đặt mua các chất hóa học rồi xem hướng dẫn và.
Cùng nhau thực hiện việc chế tạo pháo. Mục đích các em chế tạo pháo là để đốt vào dịp Tết Nguyên.
Đán sắp tới, rất may sự việc đã được lực lượng công an xã Ea Chun phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Khám xét nơi ở của 9 em học sinh, công an thu giữ 1 kg hóa chất chưa pha trộn, 103 quả pháo bi.
Ba quả pháo tống, 8 quả pháo tép và 2 mét dây ngòi nổ.
Vâng, thời gian qua thì cả nước nói chung và địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng đã xảy ra nhiều vụ.
Tai nạn thương vong do chế tạo và tàng trữ sử dụng pháo nổ trái phép. Để phòng ngừa những vụ việc.
Phức tạp xảy ra như vậy thì mỗi gia đình và nhà trường cần có biện pháp quản lý.
Con em của mình không liên hệ qua mạng xã hội để mua bán hóa chất.
Vật liệu về chế tạo và sử dụng các loại pháo nổ.
Và cũng liên quan đến tình hình pháo nổ thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chi Lăng.
Tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện đã tổ chức tiêu hủy hơn 1 tấn pháo.
Hoa nổ là vật chứng trong vụ buôn bán vận chuyển hàng cấm xảy ra tại xã Quan Sơn, huyện Tri Lăng.
Số vật chứng tiêu hủy có tổng trọng lượng hơn 1 tấn.
Cùng một số tăng vật có liên quan.
Số vật chứng tiêu hủy được tháo rỡ, tách bóc rồi ngâm nước đủ lâu để làm mất tính năng nổ của từng quả pháo.
Không có khả năng khắc phục và không thể tái sử dụng được.
Sau đó được trôn lấp tại bãi rác để không ảnh hưởng tới môi trường theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 12 năm 2023, tại thôn Làng Hạ, xã Quan Sơn, huyện Tri Lăng.
Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ đối tượng Vi Thị Huệ.
Thu giữ trên xe ô tô của đối tượng và trong kho 767 dàn pháo hoa nổ.
Tổng trọng lượng 1,1 tấn.
Thưa quý vị, cùng với toàn lực lượng, việc đẩy mạnh các biện pháp công tác tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm hai nghìn hai mươi bốn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã và đang tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Đồng thời tích cực tuyên truyền vận động nhân dân chấp hành nghiêm quy định của pháp luật.
Tự nguyện giao nộp nhiều vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Qua sự tuyên truyền, vận động của cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông.
Và chính quyền xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Người dân tại địa phương này đã tự giác giao nộp nhiều vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Lực lượng chức năng cũng tranh thủ dịp này tuyên truyền thêm cho bà con dân tộc không săn bắn.
Bẫy các loại động vật hoang dã, không sử dụng vũ khí giải quyết mâu thuẫn.
Trước đây em có mấy khẩu súng côn để săn chim, săn thú.
Nhờ các bác, các chú cảnh sát giao thông tuyên truyền, giờ cháu lên trụ sở xã để giao nộp.
Trong cái dịp Tết này thì chúng tôi đã phối hợp với công an giao thông.
Và các đồng chí cán bộ đảng viên.
Và công an xã.
Đã phối hợp làm tốt về công tác tuyên truyền.
Để cho bà con nhân dân, mà đặc biệt là lứa tuổi của thanh niên.
Để họ thực hiện tốt giao nộp về vật liệu nổ, pháo nổ.
Cùng với việc tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã in hàng trăm tờ rơi về các nội dung tuyên truyền phòng chống ma túy.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông để phát cho người dân.
Đã đồng thời tích cực tuyên truyền, vận động nhân dân chấp hành nghiêm quy định của pháp luật.
Tự nguyện giao nộp nhiều vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Nhiều người dân trên địa bàn vùng biên giới đã tự nguyện giao nộp 5 khẩu súng tự chế.
Hai hộp pháo và 0,5 kg thuốc nổ cho lực lượng chức năng.
Ngoài về cái việc tuyên truyền đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho các lái xe trên tuyến quốc lộ 12A.
Từ cửa khẩu về các điểm khác thì chúng tôi còn có phối hợp với.
Các xã trên tuyến địa bàn.
Tuyên truyền vận động bà con là giao nộp, nếu nhặt được các cái vũ khí hung khí thì giao nộp.
Có thể nói, tuyến đường 12A là con đường huyết mạch nối tỉnh Quảng Bình.
Đi cửa khẩu quốc tế Cha Lo nối với nước bạn Lào.
Đây là tuyến đường giao thông quan trọng với số lượng lớn phương tiện giao thông, hàng hóa qua lại hàng ngày.
Đặc biệt là vào dịp cuối năm, mật độ phương tiện đông, tiềm ẩn nhiều yếu tố gây mất an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, nhiều người dân ở vùng biên giới.
Sống dọc tuyến đường này còn nhiều hạn chế về pháp luật.
Vì thế, cùng với việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường biên giới.
Thì việc tuyên truyền vận động nhân dân sống dọc hai bên tuyến đường.
Chấp hành nghiêm quy định pháp luật và tự nguyện giao nộp nhiều vũ khí.
Vật liệu nổ và pháo trước dịp Tết Nguyên đán, góp phần quan trọng.
Vào việc đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở vùng biên giới.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 03 ngày 5 tháng 12 năm 2018.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Tráng, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày phải.
Họ tên bố Nguyễn Đức Hùng, họ tên mẹ Vũ Thị Trình.
Tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Được quy định tại Điều 109 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sự đổi bổ sung năm 2017 là hoạt động thành lập.
Hoặc tham gia tổ chức nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 05 ngày 17 tháng 4 năm 2000.
Đối với đối tượng Triệu Thị Huyền Trang, sinh năm.
hộ hậu thường trú tại xá thành lộc huyện hậu lộc tỉnh thanh hóa
Số 168 Đoàn Thị Điểm, khu phố 5, phường Dương Đông.
Thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo thẳng 2 cm.
Cách 3,8 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Họ tên bố Triệu Đình Giáp, họ tên mẹ Lê Thị Hội.
Bên cạnh đó.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Còn ra quyết định truy nã số 14 ngày 11 tháng 7 năm 2000.
Đối với đối tượng Lê Văn Thanh, sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại phố Minh Hải, phường Bắc Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về các tội danh tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Họ tên bố Lê Văn Ngọc, họ tên mẹ Nguyễn Thị Quảng.
Và đối tượng Trương Thị Hằng, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã số 36 ngày năm tháng 10 năm hai nghìn.
Của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thanh Hóa.
Về các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tham ô tài sản.
Họ tên bố Trương Văn Tòng, họ tên mẹ Trương Thị Hoa.
Khi xét xử.
Cùng một lần một người phạm nhiều tội.
Tòa án quyết định hình phạt đối với từng tội.
Và tổng hợp hình phạt theo quy định điều 55 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm hai nghìn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.